Văn phòng đại diện thương mại Mỹ cho biết đại diện thương mại của nước này bà Catherine Stein đã có cuộc gặp với Bộ trưởng Thương mại Trung Quốc Vương Văn Đào.
Bên lề các hội nghị Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC ở Bangkok của Thái Lan.
Cuộc gặp diễn ra sau khi giới chức cấp cao hai nước đã thảo luận vấn đề kinh tế vĩ mô toàn cầu bên lề hội nghị thượng đỉnh.
Nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 tại Bali, Indonesia.
Tại cuộc gặp, các quan chức đã thảo luận về quan hệ thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc, nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì các kênh liên lạc mở song phương.
Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hôm 14 tháng 11 đã khẳng định rằng với tư cách hai cường quốc.
Washington và Bắc Kinh cần xây dựng lộ trình phù hợp, tìm ra hướng đi đúng đắn cho mối quan hệ song phương và nâng tầm quan hệ.
Trước đó, đại diện kinh tế hai bên cũng đã thảo luận tình hình tài chính và kinh tế vĩ mô toàn cầu.
Trong đó có vấn đề giá năng lượng, hàng hóa tăng cao và không ổn định.
Hai bên cũng trao đổi quan điểm về triển vọng kinh tế vĩ mô ở Mỹ và Trung Quốc.
Đồng thời tập trung hướng tới mục tiêu ổn định quan hệ giữa hai nền.